Trên địa bàn tỉnh Gia Lai, trong quá trình thi công đường ống dẫn nước sinh hoạt tại khu phố 6, thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ.
Đơn vị thi công đã phát hiện một mộ tập thể liệt sĩ cùng nhiều di vật khác.
Vị trí được tìm thấy mộ tập thể liệt sĩ trên cũng là điểm ngã ba đường mòn Hồ Chí Minh nối với tuyến quốc lộ 19.
Đại tá Nguyễn Hồng Xuân, Phó Chủ nhiệm Chính trị Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai cho biết.
Qua những thông tin, di vật để lại đã khẳng định đây là những liệt sĩ đã hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Ngay sau khi phát hiện, đội quy tập hài cốt liệt sĩ K52, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Gia Lai phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện Đức Cơ.
Tiến hành tìm kiếm và cất bốc được 9 bộ hài cốt liệt sĩ cùng nhiều di vật khác như khăn dù, dép cao su, đạn dược, bi đông, dây nịt.
Tuy nhiên, thông tin tên tuổi, quê quán, đơn vị của các liệt sĩ vẫn chưa được xác định.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai vẫn đang tiếp tục mở rộng tìm kiếm tại khu vực trên.
Cũng như tiến hành cất bốc, quy tập các bộ hài cốt liệt sĩ và sẽ tổ chức lễ truy điệu tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ.